Chỉ sau trận mưa lớn trong mấy ngày hôm nay, hàng nghìn khối nước thải chưa qua xử lý đã chảy tràn ra bãi biển của Đà Nẵng, gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Đáng nói, đây không phải là lần đầu tình trạng này xảy ra và đã nhiều năm qua vẫn chưa được các ngành chức năng thành phố xử lý triệt để.
Đây là những hình ảnh tại cống thoát nước, khu vực bãi tắm biển Mỹ Khê, thành phố Đà Nẵng.
Dòng nước thải chưa qua xử lý có màu đen và bốc mùi hôi thối, chảy tràn ra bãi tắm và làm nhiễm đen cả màu nước biển tại đây, theo người dân địa phương.
Tình trạng này thường xảy ra vào mỗi khi thời tiết đổ mưa lớn.
Như hôm nay là buổi sáng á, là nó chảy đang thui, nhưng mà hồi trưa giờ là nước nó đỡ đỡ đỡ hôi rồi.
Nó vẫn chảy như đó mà để thôi. Nó đất nó bị lở này, bị lở với lại.
Không chỉ ở cống thoát nước tại khu vực bãi tắm Mỹ Khê.
Theo ghi nhận, cả 6 cống nước thải chạy dọc gần 10 km ven biển quận Ngũ Hành Sơn và Sơn Trà đều xảy ra tình trạng tương tự.
Nước thải chưa qua xử lý kèm theo rác cứ vậy đổ thẳng ra biển, gây thất vọng cho du khách đến với Đà Nẵng.
Thật là đáng thất vọng và buồn khi thấy một bãi biển lại bị ô nhiễm tới mức như vậy.
Và tôi nghĩ phải có cách.
Làm phù hợp để mọi người có thể tận hưởng một bãi biển sạch chứ không phải bị ô nhiễm.
Trong khi đó, tôi đang dự định sẽ lướt sóng và dành thời gian tại đây. It's sad, you know? You would hope that you could have
Nhưng với tình trạng như thế này thì tôi cảm thấy không còn muốn thực hiện việc đó nữa.
Công ty thoát nước và xử lý nước thải Đà Nẵng cho hay, do hệ thống thoát nước mưa và nước thải dùng chung.
Nên mỗi khi mưa lớn, áp lực nước làm lật các cửa xả và làm nước thải chảy tràn ra biển.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã nỗ lực khắc phục.
Nhưng thực tế là hạ tầng thoát nước ở đây đã quá tải nên tình trạng này cứ mãi diễn ra.
Thành phố Đà Nẵng nổi tiếng với du lịch biển, thế nhưng trong nhiều năm qua.
Tình trạng nước thải chảy tràn ra biển gây ô nhiễm nghiêm trọng vẫn chưa thể khắc phục.
Mọi giải pháp của chính quyền cho đến nay hầu như chỉ có tính tạm thời.
Vẫn còn đó thực trạng ô nhiễm và cần lắm giải pháp thiết thực.
Để ngăn ngừa những dòng nước đen ngòm tiếp tục đổ ra biển như hiện nay.